Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình đã ra lệnh bắt giữ Lê Mai Anh hay còn gọi là Trúc Nhị, một trùm cho vay nặng lãi ở Thái Bình.
Trước đó khoảng 23 h 40 phút ngày 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình nhận được đơn trình báo của anh NQD ở phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Về việc có hai người đàn ông đi xe máy đến ném sơn vào cửa và tường nhà anh Đê.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Mai Anh, Hoàng Long Bách và Đỗ Văn Hùng.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Lê Mai Anh thường gọi là Trúc Nhị từng có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực cho vay nặng lãi, hỗ trợ tài chính.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.